khiến cho tài xế bị thương
Công trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn tỉnh Long An đã tông vào dải phân cách rồi lật ngang. Sự việc khiến cho tài xế bị thương. Khoảng 4 giờ sáng, xe tải biển số 84C03991 chạy trên quốc lộ 1 hướng miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khu vực ấp 1 xã Mỹ Yên, huyện Bến Lức, tỉnh Long An thì mất lái.
tông vào giải phân cách giữa đường rồi lật ngang khiến phương tiện này hư hỏng.
Hàng hóa đổ tràn xuống đường.
Quá trình giải quyết hiện trường diễn ra lâu nên giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Theo người dân, khu vực trên đang thi công lắp đặt ống nước.
Trong thời gian này, nhiều phương tiện đã bị che khuất tầm nhìn tông vào giải phân cách dẫn đến tai nạn.
Khoảng 10 giờ sáng nay, tại công trình thi công tháo dỡ trung tâm thương mại giải trí Sài Gòn Superbon.
Số A43 Trường Sơn, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cháy do thợ hàn bất cẩn để tia lửa bắn vào vật dụng dễ cháy.
Thời điểm trên, các công nhân đang tháo dỡ công trình để sửa chữa thì bất ngờ lửa bùng phát.
Do vật dụng tại đây ngổn ngang nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn, lực lượng tại chỗ đành bất lực.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó điều xe chuyên dụng đến hiện trường dập lửa sau ít phút.
Bước đầu xác định do công nhân bất cẩn trong lúc hàn xì, cắt kết cấu công trình đã để tia lửa bắn vào vật dụng dễ cháy gây hỏa hoạn.
Vụ việc không gây thiệt hại nhiều về tài sản, nhưng là lời cảnh báo cho quần chúng nhân dân trong công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, chiều ngày 5 tháng 12, sau 4 ngày xét xử thì Tòa án Nhân dân cấp cao đã ra phán quyết về vụ ly hôn và chia tài sản giữa bà Lê Hoàng Diệp Thảo và ông Đặng Lê Nguyên Vũ.
Tuy nhiên thì bà Thảo đã vắng mặt. Tại phiên tòa chỉ có luật sư của bà Thảo, ông Vũ, cùng luật sư của những người liên quan được tòa triệu tập có mặt.
Bắt đầu phiên tòa, chủ tọa thông báo phần nội dung và nhận định về vụ án, hội đồng xét xử sẽ tuyên kín, chỉ phần quyết định mới tuyên công khai.
Tòa án nhân dân cấp cao bác kháng cáo của các bên, giữ nguyên bản án sơ thẩm về nội dung chấp nhận cho ông Đặng Lê Nguyên Vũ và bà Lê Hoàng Diệp Thảo ly hôn.
Bốn người con do bà Thảo nuôi, ông Vũ cấp dưỡng mỗi năm 10 tỷ đồng, tính từ năm 2013 đến khi các bé học xong đại học.
Đối với tài sản tranh chấp, tòa cơ bản giữ nguyên quyết định của bản án sơ thẩm. Theo đó, ông Vũ được sở hữu số cổ phần của các công ty tương đương 5.365 tỷ đồng và tiếp tục giữ quyền điều hành tập đoàn Trung Nguyên.
Bà Thảo sở hữu số tài sản gần 2.000 tỷ đồng là tiền vàng ngoại tệ tại ngân hàng.
Tòa ghi nhận sự tự nguyện của ông Vũ là giao toàn bộ tài sản chung của vợ chồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nguyên International tại Singapore cho bà Thảo.
Trước đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận yêu cầu kháng cáo của ông Vũ về việc chia tài sản là cổ phần tại các công ty thuộc tập đoàn Trung Nguyên theo tỷ lệ ông Vũ 70%, bà Thảo 30%.
Chấp nhận một phần yêu cầu của bà Thảo là hủy phần phân chia tài sản trong bản án sơ thẩm.
Về việc bà Thảo kháng cáo xin đoàn tụ, Viện Kiểm sát đề nghị tòa không chấp nhận, tuyên họ ly hôn và xử một phần bản án sơ thẩm liên quan đến việc ông Vũ cấp dưỡng cho các con.
Cũng trong hôm nay, ngày 5 tháng 12, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã công bố chính thức thông tin vụ cướp tiệm vàng tại huyện Hóc Môn, đồng thời đưa ra những khuyến cáo cho các tiệm vàng để ngăn ngừa những vụ việc tương tự.
Đến thời điểm hiện tại.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng liên quan trong vụ cướp tiệm vàng Thông Phương, xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn.
Gồm Ie Ayun, người dân tộc Ede, sinh năm 1997, Đàm Văn Lực, sinh năm 1988, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và kẻ chủ mưu là Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1990, ngụ Đồng Nai.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, đồng thời công an cũng thu hồi được tài sản và thu giữ những tang vật liên quan, trong đó có hai khẩu súng.
Chúng đã dùng phương thức thủ đoạn hết sức là mới và tinh vi, xảo quyệt, có sự tổ chức, có sự sắp xếp từ trước và có sự kiểm tra giám sát chặt chẽ với nhau. Tất cả đều dùng công nghệ cao. Báo cáo cả cho báo chí như thế. Bởi vì là đối tượng Nguyễn Văn Dũng là người tổ chức thực hiện cái việc này thì cũng là người đã chỉ đạo từ mua súng, từ chuẩn bị xe, từ lắp biển số khác.